Chỉ còn ít ngày nữa là sẽ chính thức bước vào năm học mới 2018-2019, nhưng hiện tại.
Huyện miền núi Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi vẫn còn nhiều phòng học tạm bợ, nhiều điểm trường.
Đã huy động phụ huynh học sinh đến góp sức cùng dựng lại trường trong năm học mới này.
Bước vào năm học mới 2018-2019, trường tiểu học Trà Khê, huyện Tây Trà vẫn phải làm trường tạm.
Để cho các em có nơi học tập. Để có phòng học tạm, nhà trường đã huy động phụ huynh đến cùng.
Hỗ trợ làm trường tạm. Những tấm lồ ô, cây rừng đã được phụ huynh mang đến để bao quanh phòng học tạm. Giờ học thì năm nào cũng sửa, bây giờ trường tạm đó, bây giờ mà đưa học sinh thì không có chỗ học thì sửa, năm nào cũng sửa.
Các phòng học tạm không còn là chuyện mới lạ ở huyện vùng cao Tây Trà trong những năm học mới.
Những năm qua.
Chính quyền địa phương, nhà trường cũng đã nỗ lực đầu tư xây dựng trường học, nhưng do điều kiện huyện.
Miền núi còn nhiều khó khăn nên không thể giải quyết hết bài toán phòng học tạm. Dù biết rằng chất lượng.
Học tập, sức khỏe của các em không thể nào đảm bảo được khi ngồi trong những phòng học tạm.
Nhưng đây cũng là giải pháp duy nhất để các em tìm đến con chữ.

Tham mưu Ủy ban huyện là quy hoạch một số cái, mở thêm quy hoạch một số cái đất diện tích rộng ở các cái điểm trường mà không đủ điều kiện để xây dựng. Bước vào năm học mới này, huyện Tây Trà có 30 trường học với gần 6.000 học sinh theo học ở các cấp học. Thế nhưng, đa số các trường.
Trên địa bàn huyện Tây Trà vẫn còn thiếu nhiều phòng học, phòng làm việc giáo viên, thư viện nhà trường, phòng tin học.
Ngoài ra, các trường vẫn chưa có nhà vệ sinh cho học sinh nên đã ảnh hưởng rất nhiều đến sức khỏe, điều kiện học tập của các em.
Cái thiếu nhất của ngành hiện nay trong ngành giáo dục huyện Tây Trà, trong toàn các trường trong huyện cơ sở trường học á, thì hiện nay là cơ bản các trường khác là thiếu cái phần hiệu bộ. Cái thứ hai là cái nhà vệ sinh. Nhà vệ sinh là trước kia hình như xây phàn trường thôi, còn ít quan tâm đến nhà vệ sinh. Cùng với việc sửa chữa trường học, các huyện miền núi tỉnh Quảng Ngãi cũng đang hoàn thành các phần việc chuẩn bị cho năm học mới.
Đồng thời, tiếp tục tích cực vận động gia đình đưa trẻ đến lớp khai giảng năm học mới.